Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 161 năm 2018, sửa đổi bổ sung điều 11 và điều 12 của Nghị định số 29 năm 2012 của Chính phủ về tuyển dụng, sử dụng và quản lý viên chức thành điều 11, nội dung và hình thức xét tuyển viên chức. Cụ thể, xét tuyển viên chức được thực hiện theo hai vòng. Vòng 1 kiểm tra điều kiện tiêu chuẩn của người dự tuyển đăng ký tại phiếu đăng ký dự tuyển theo yêu cầu của vị trí việc làm, nếu phù hợp thì người dự tuyển được tham dự vòng 2. Vòng 2 phỏng vấn hoặc thực hành để kiểm tra về năng lực, trình độ chuyên môn nghiệp vụ của người dự tuyển. Người đứng đầu cơ quan đơn vị.
cụ thể xét tuyển viên chức được thực hiện theo hai vòng
Điểm phỏng vấn hoặc thực hành được tính theo thang điểm 100, không thực hiện việc phúc khảo đối với kết quả phỏng vấn hoặc thực hành.